Trong dịp Tết Đinh Dậu 2017 này, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chi hơn 660 tỷ đồng để chăm lo Tết cho hộ nghèo, cận nghèo và các đối tượng chính sách trên địa bàn thành phố, tăng gần 60 tỷ so với Tết Bính Thân năm 2017.
Trong đó có khoảng 760 mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng cán bộ lão thành cách mạng, hơn 273.000 người thương binh, bệnh binh, thân nhân của một liệt sĩ.
Là thương binh, bệnh binh, cán bộ hoạt động cách mạng bị địch bắt, tra tấn, tù đầy, hơn 150.000 cán bộ công chức viên chức hành chính sự nghiệp, 57.000 hộ nghèo tại thành phố, người nhận trợ cấp xã hội, người già neo đơn, trên 80 tuổi, các gia đình có con em đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 sẽ được tặng quà trị giá từ 950.000 đồng đến 2,6 triệu đồng một suất.
Các hộ cận nghèo sẽ do các quận, huyện vận động doanh nghiệp, các mạnh thường quân trên địa bàn hỗ trợ.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố cũng đang gấp rút chăm lo cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn. Khoảng 35.000 vé xe được thành phố Hồ Chí Minh tặng công nhân về quê ăn Tết.